Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hai vụ vận chuyển 800 hộp thuốc không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Đây là loại thuốc gần đây trên mạng xã hội được giao bán nhiều quảng cáo phòng chữa bệnh COVID-19.
Tại đường Chu Văn An, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô do Hoàng Thúy Hạnh.
Điều khiển thu giữ trên xe 400 hộp thuốc dạng viên, trên bao bì có chữ nước ngoài.
Dùng để uống phòng chống dịch covid mười chín.
Hạnh khai nhận đã nhờ mua số hàng này từ Trung Quốc về với số tiền là 26 triệu đồng.
với mục đích để sử dụng bán kiếm lời.
Trước đó cũng tại địa điểm trên, lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Mạnh Cường.
Vận chuyển 400 hộp thuốc chữa covid 19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng khai mua trên mạng xã hội Facebook với tổng số tiền là 30 triệu đồng.